Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận đơn vị vừa tiến hành bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Để điều tra làm rõ các vấn đề liên quan đến những sai phạm trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Thông tin ban đầu, ông Nguyễn Thế Tuấn bị khởi tố bắt tạm giam vì liên quan đến dự án đấu giá đất trên địa bàn phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn.
Những sai phạm tại dự án này diễn ra từ thời điểm ông Nguyễn Thế Tuấn còn giữ chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch thị xã Từ Sơn.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ ông Phạm Quốc Tuấn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh và một trưởng phòng của sở.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí tại dự án khu đô thị mới Quế Võ của tỉnh Bắc Ninh.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tấn Hoàng ở phường Đội Cấn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ.
Khám xét nơi ở và chỗ làm việc của Nguyễn Tấn Hoàng, lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tân Tú Hải, thành viên Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ, Đặng Quang Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ, Phan Việt Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ, Chu Thị Ngọc Ngà, trưởng ban kiểm soát Công ty Tây Hồ.
trước đó vào ngày mười bốn tháng hai cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bắc ninh đã thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với tân tú hải thành viên hội đồng quản trị nguyên tổng giám đốc công ty tây hồ trưởng ban kiểm soát công ty tây hồ trưởng ban kiểm soát công ty tây hồ trưởng ban kiểm soát công ty tây hồ trưởng ban kiểm soát công ty tây hồ trưởng ban kiểm soát công ty tây hồ trưởng ban kiểm soát công ty tây hồ
Đang vận chuyển trái phép 1.200 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Việt Thắng, sinh năm 1992, trú tại tổ 4, phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ, đã bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp cùng các lực lượng khác bắt giữ.
Vào tối ngày 22 tháng 3 tại km 377 + 300 quốc lộ 6, tổ công tác số 1 đội 1266 chủ trì phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Tuyên Quang.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Việt Thắng đang cất giấu trong một ba lô gói màu đen.
Bên trong chứa 6 gói màu xanh gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Hiện tổ công tác đã tiến hành bắt giữ đối tượng cùng tăng vật và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Giàn dựng tình huống để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đinh Tấn Lợi sinh năm 2000 và Phạm Thị Thùy Linh sinh năm 1999.
Cùng chú tại huyện Mỏ Cày Nam của tỉnh Bến Tre.
Đã bị công an huyện Mỏ Cày Nam bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, do Linh có quen biết với anh Võ Văn A.
Trú tại xã Tân Hội, huyện Mỏ Cày Nam.
Trên mạng xã hội nên tối ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Linh cùng với Lợi sau khi uống rượu đã bàn cách cướp tài sản của anh A.
Để thực hiện mục đích của mình, Linh gọi điện thoại nhờ anh A đến đón mình.
Để nhờ trở về thị trấn Mỏ Cày.
Anh A tin tưởng đến điểm hẹn thì Lợi ẩn nấp trong bụi cây.
Rồi xông ra dùng tuyếp sắt đánh anh A.
Do bị đánh nên anh A đã bỏ chạy để lại xe mô tô.
Linh và Lợi mở cốp yên xe lấy một ví màu đen.
Sau đó lấy xe mô tô của anh ta tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Mỏ Cày Nam.
Đã khẩn trương điều tra xác minh.
Kết quả đã xác định được Lợi và Linh chính là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Xuân Sơn.
Hộ khẩu thường trú tại Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi cho vay lãi nặng.
Kết quả điều tra ban đầu khoảng tháng 2 năm 2022.
Sơn vào Huế với mục đích cho vay lãi nặng.
Sơn in ấn tờ rơi cho vay tiền nhanh và dán giải ở nơi công cộng.
Ai có nhu cầu vay thì Sơn xác minh nơi ở của người vay.
Và mỗi lần cho vay từ 3 triệu đến 20 triệu đồng.
Chu kỳ vay trả hết gốc lãi là từ 25 đến 30 ngày.
Từ tháng 2 năm 2022 đến ngày bị tạm giữ thì Sơn đã cho 30 người vay.
Với tổng số tiền là 344 triệu đồng.
Lãi suất cho vay từ 282% đến 451% một năm.
Và thu lợi bất chính hơn 51 triệu đồng.
Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo tới người dân.
Không nên cho vay mượn tiền thông qua các tờ rơi quảng cáo.
Cho vay tiền nhanh với lãi suất cao.
Tránh trường hợp không có khả năng chi trả.
Sẽ bị các đối tượng cho vay nặng lãi.
Đe dọa khủng bố về mặt tinh thần.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Làm ăn thua lỗ, thiếu nợ.
Nghĩ ra cách làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Huỳnh Thanh Tuấn sinh năm 1991.
Trú tại huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang.
Đã bị tố cáo và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A.
Tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Tháng 10 năm 2020.
Huỳnh Thanh Tuấn làm hợp đồng chuyển nhượng.
Quyền sử dụng mảnh đất diện tích 76 m hai.
Cho người quen ở thành phố Cần Thơ.
Đến tháng 10 năm 2021.
Người mua đến cơ quan chức năng làm thủ tục sang tên.
Thì phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Được Tuấn giao là giả.
Nên trình báo cơ quan công an.
Qua làm việc, Huỳnh Thanh Tuấn triển khai.
Đã khai liên hệ với một đối tượng.
Làm giấy tờ giả qua mạng.
Để đặt làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng.
Một mảnh đất rồi giao bán.
Còn tại thành phố Đà Nẵng.
Thời gian gần đây thì trên các trang mạng xã hội.
Như Zalo, Facebook xuất hiện tình trạng.
Một số tài khoản cá nhân.
Nhóm người tự phát.
Đăng nhiều nội dung quảng cáo tự nhận.
Làm các dịch vụ đất đai cho người dân.
Như là cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
Sang đất ở để thu lợi bất chính.
Thực trạng này thì chủ yếu xảy ra.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Gây mất ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội.
Với tổng diện tích hơn 32 km hai.
Trong đó đất nông nghiệp.
Chiếm khoảng 24 km vuông.
Xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Là địa phương có quỹ đất còn nhiều.
Trong thời gian qua, trên địa bàn xã.
Đã có nhiều trường hợp người ngoài địa phương.
Mua đất nông nghiệp tại đây.
Sau đó sử dụng đất sai mục đích.
Đa số chuyển từ đất nông nghiệp.
Sang san lấp, xây tường rào, làm nhà tạm.
Hoặc các công trình khác.
Gây nhiều khó khăn cho công tác quản lý trật tự xây dựng.
Đất đai tại địa phương.
Tất cả những trường hợp này đều thực hiện.
Việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Bằng giấy viết tay, không có công chứng.
Chứng thực của cơ quan có thẩm quyền.
Địa phương cũng đã.
Có các văn bản.
Gửi đến các thôn.
Để tuyên truyền cho người dân.
Khuyến cáo người dân.
Không nên chuyển nhượng đất nông nghiệp.
Cho người ngoài địa phương.
Thì tuy nhiên là một số.
Cái diện tích cũng đã.
Chuyển nhượng cho nhiều người.
Ở các quận trên địa bàn.
Các cái chủ sở hữu mới này.
Có những trường hợp.
Người ta cải tạo.
Cải tạo là không xin phép.
Nên chúng tôi cũng đã có xử lý.
Còn riêng đối với.
Cái trường hợp mà các đối tượng.
Lừa đảo người dân.
Để chuyển mục đích.
Đất từ đất nông nghiệp.
Sang đất ở.
Thì hiện nay đến thời điểm này thì.
Hoài Nhơn chưa có.
Cũng trong thời gian gần đây.
Trên các trang mạng xã hội.
Xuất hiện một số tài khoản cá nhân.
Nhóm tự phát.
Đăng quảng cáo nhận làm các dịch vụ đất đai.
Như cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Từ đất nông nghiệp sang đất ở.
Khiến tình hình chuyển nhượng đất nông nghiệp.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Có xu hướng gia tăng và phức tạp.
Đặc biệt là trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân.
Về quy định pháp luật.
Các đối tượng này nhận làm hồ sơ.
Chuyển mục đích đất nông nghiệp thuần túy.
Để thu lợi bất chính.
Trong khi các điều kiện pháp lý.
Để đảm bảo thực hiện thủ tục hành chính.
Chưa đầy đủ hoặc không cho phép.
Gây mất ổn định trật tự xã hội.
Nhất là các xã vùng nông thôn.
Thì hiện nay Ủy ban nhân huyện cũng giao công an.
Huyện theo dõi.
Trên các trang mạng xã hội để.
Mà các đối tượng rao thông tin.
Nhận làm hồ sơ không đúng sự thật.
Thì hiện nay công an vẫn đang theo dõi.
Và để mà có những hành vi chấn chỉnh.
Khi mà chúng tôi tiếp nhận những cái thông tin.
Từ phản ánh.
Thì đã có ngay cái văn bản.
Yêu cầu các đơn vị chuyên môn trực thuộc của sở.
Phải thực hiện đúng cái quy trình.
Quy định của pháp luật.
Liên quan việc chuyển mục đích sử dụng đất.
Đồng thời thì trên cơ sở cái văn bản của sở thì.
Huyện Hòa Vang cũng đã có văn bản.
Yêu cầu 11 cái xã.
Thuộc đơn vị hành chính của mình.
Không được tự ý xác nhận.
Cái việc mà chuyển mục đích sử dụng đất.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Hiện nay, quy hoạch sử dụng đất.
đến năm hai nghìn ba mươi
Địa bàn huyện Hòa Vang chưa được cơ quan thẩm quyền.
Phê duyệt và kế hoạch sử dụng đất.
Năm 2022 của huyện Hòa Vang.
Cũng không có kế hoạch chuyển mục đích.
Sử dụng đất nông nghiệp thuần túy sang đất ở.
Vì vậy mà người dân cần hết sức thận trọng.
Với những thông tin quảng cáo.
Không đúng, không phù hợp.
Và không có cơ sở.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang.
Vâng, từ vụ việc tại Hậu Giang.
Hay là tình trạng chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Thì người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Và tính pháp lý để không bị lừa.
Hoặc bị các đối tượng lợi dụng.
Phần tin xin được tiếp tục với một thông tin đến từ Lâm Đồng.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn bánh mì thương hiệu Liên Hoa.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Đến trưa ngày hôm nay 23 tháng 3.
Thì ghi nhận thêm 36 bệnh nhân nhập viện điều trị.
Cụ thể đến nay số ca bị ngộ độc.
Sau khi ăn bánh mì thương hiệu Liên Hoa.
Ở thành phố Đà Lạt đã lên 86 người.
Hiện đã có 45 bệnh nhân được xuất viện.
Còn 41 bệnh nhân tiếp tục điều trị.
Tại hai bệnh viện.
Những bệnh nhân này đều khai báo có các triệu chứng như.
Rối loạn tiêu hóa, buồn nôn, sốt, đi ngoài.
Sau khi ăn bánh mì thương hiệu Liên Hoa.
Sáng cùng ngày thì phía cơ sở cũng đã gửi thư xin lỗi.
Tới khách hàng, khẳng định sẽ phối hợp với cơ quan chức năng.
Để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời cam kết cải thiện và siết chặt.
Quy trình kiểm soát chất lượng.
Sau khi mở cửa hoạt động trở lại.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm của tỉnh Lâm Đồng.
Cũng đã tạm đình chỉ đối với hai cơ sở sản xuất.
Để điều tra làm rõ.
Trong thời gian xem xét làm rõ.
Các thủ tục, yêu cầu và quy định.
Liên quan đến vấn đề bảo hiểm phương tiện.
Và hoạt động khai thác bay đến Nga.
Vietnam Airlines thông báo tạm dừng.
Khai thác đường bay giữa Hà Nội Moscow.
Từ ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Cho tới khi có thông báo mới.

Vietnam Airlines cho biết.
Rất lấy làm tiếc vì tình huống bất khả kháng này.
Các hành khách bị ảnh hưởng sẽ được hỗ trợ.
Hoàn vé hoặc đổi vé miễn phí.
Sang các chuyến bay khác khi đường bay được phục hồi.
Hiện Vietnam Airlines là hãng hàng không duy nhất.
Tại Việt Nam đang khai thác đường bay.
Đến Moscow của Nga.
Vietnam Airlines cho biết.
Đang nỗ lực làm việc với các cơ quan liên quan.
Để có thể khôi phục hoạt động và khai thác đường bay Nga.
Trong thời gian sớm nhất.
Hãng khuyến nghị hành khách thường xuyên theo dõi.
Và cập nhật thông tin trong các thông báo tiếp theo.
Để được hỗ trợ, khách hàng có thể truy cập.
Ứng dụng di động.
Fanpage chính thức www.facebook.com.
Liên hệ tổng đài chăm sóc khách hàng 24 trên 7 1900 1100.
Hoặc các phòng vé đại lý của Vietnam Airlines.
Trên toàn quốc.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến thời điểm này thì có khoảng
hai mươi phương thức xét tuyển
Đại học, trong đó thì có nhiều phương thức.
Tổ hợp xét tuyển mới cùng rất nhiều hướng dẫn.
Hiện mùa tuyển sinh thì đang tới gần.
Liệu các thí sinh có lo lắng gì?
Khi có quá nhiều phương thức xét tuyển.
Tại đại học. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Là học sinh cuối cấp.
Đỗ Anh Chi cũng như nhiều học sinh khác.
Đang dành khá nhiều thời gian để cập nhật thông tin.
Tuyển sinh cũng như tìm hiểu các phương thức.
Thi của trường mình yêu thích.
Sau những lo lắng băn khoăn của mình.
Thì Đỗ Anh Chi đã lựa chọn cho mình bốn phương thức.
Thi tuyển trong số 20 phương thức.
Các trường đang áp dụng hiện nay.
Em khá là.
Bối rối khi mà biết là năm nay.
Có rất nhiều cái phương thức xét tuyển.
Vì là năm ngoái em cũng để ý.
Nhưng mà nó cũng.
Em cũng không quan tâm như năm nay.
Thì em thấy được là.
Cái kỳ thi đánh giá năng lực là một cái kỳ thi đánh giá.
Tư duy rất là bổ ích.
Nhưng mà nó lại rất khó để đăng ký.
Bởi vì là hiện nay thì lượng học sinh đăng ký.
Kỳ thi đấy rất là nhiều.
Đây là một áp lực cũng là lớn so với bọn em.
Tại vì là một năm đổi mới.
Đồng thời bọn em cũng phải tìm hiểu rất nhiều.
Các phương án tuyển sinh.
Với nhiều các quy chế thi khác nhau.
Những bộ môn khác nhau.
Nhưng mà đối với em trong áp lực thì nó cũng có.
Một cái gọi là lợi thế là chúng em sẽ được tăng.
Khả năng cạnh tranh vào trường.
Giúp chúng em có một cái cơ hội.
Gần hơn để chạm tới giấc mơ đại học ạ.
Nhiều trường phổ thông cũng cho biết.
Sự đa dạng các phương thức tuyển sinh.
Phần nào cũng gây ra những khó khăn.
Trong việc nắm bắt thông tin của thí sinh.
Chính vì thế trong thời gian này.
Bên cạnh bổ sung kiến thức cho các em.
Các trường cũng đưa ra những tư vấn hướng nghiệp.
Để các em có lựa chọn phù hợp.
Có rất nhiều những cái đổi mới, thay đổi.
Và bản thân tôi là một giáo viên bộ môn.
Thì tôi cũng cố gắng hết sức.
Về để cập nhật những thông tin.
Của cái đổi mới thi của các xét tuyển.
Cũng như làm các hình thức khác.
Của các trường đại học.
Và ở đó thì riêng cá nhân.
Thì đã tư vấn cho con.
Đặc biệt là trong các tiết sinh hoạt lớp.
Để các con thấy được là những cái đổi mới thay đổi như thế nào.
Phù hợp với cái kiến thức của các con ra sao.
Hiện đang có khoảng 20 phương thức xét tuyển.
Để tuyển sinh đầu vào đại học.
Nhưng chủ yếu vẫn tập trung vào các phương thức.
Như xét tuyển kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Xét học bạ, xét tuyển thẳng.
Việc có quá nhiều phương thức.
Cũng kéo theo tình trạng phân bổ chỉ tiêu.
Giữa các phương thức trong cùng một ngành không hợp lý.
Cũng là lo ngại của nhiều thí sinh.
Chúng tôi cũng thống nhất.
Bộ cũng thống nhất với các trường.
Là các trường sẽ.
Phải cân nhắc rất là kỹ.
Trong cái việc điều chỉnh.
Các cái chỉ tiêu.
Cái việc mà xác định cái chỉ tiêu.
Giữa các phương thức tuyển sinh cho cùng một ngành.
Để làm sao đảm bảo sự công bằng.
Giữa các phương thức tuyển sinh.
Tránh đẩy ra những cái hiện tượng.
Không bình thường như năm 2000.
Ví dụ có những ngành mà.
Có cái điểm trúng tuyển.
Tự nhiên tăng vọt so với những năm trước.
Với nhiều đổi mới trong cách dạy và học.
Khiến nhiều học sinh đã nỗ lực.
Không ngừng trong phương pháp học tập.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Suốt 3 năm liền phải học online.
Đã khiến các em gặp phải những áp lực không nhỏ.
Việc gia tăng nhiều phương thức tuyển sinh.
Cũng khiến thí sinh không có sự chuẩn bị kịp thời.
Kính thưa quý vị.
Hiện mạng xã hội đang lan truyền.
Đoạn clip ghi lại cảnh bé gái đang học bài.
Và bị một người phụ nữ liên tục.
Dùng chân đạp vào người.
Và cầm ghế nhựa đập vào đầu.
Trong khi đó thì bé gái chỉ biết ngồi im lặng và chịu trận.
Đoạn clip đã gây bức xúc trong dư luận.
Và một lần nữa cho thấy.
Là cần sớm có sự vào cuộc mạnh mẽ.
Từ các cấp chính quyền.
Để ngăn chặn vấn nạn bạo hành trẻ em.
Người có hành vi bạo lực với bé gái.
Chính là mẹ ruột của bé và đang sống tại quận Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Được biết bé gái này 12 tuổi.
Sau khi bố mẹ ly dị.
Khi về ở với mẹ thì bài vở không được mẹ quan tâm.
Nên việc học sa sút.
Nhiều lần giáo viên phản ánh.
Mỗi lần như vậy em lại bị mẹ đánh.
Không ít lần đánh bé trong phòng ngủ suốt nhiều giờ.
Cũng theo người dì.
Sau nhiều lần im lặng.
Nhưng trước sự việc ghi lại vào tối ngày 22 tháng 3.
Thì chị đã lên tiếng để được cộng đồng mạng.
Và các cơ quan chức năng vào cuộc giải cứu cháu bé.
Đại diện công an quận Phú Nhuận cho biết.
Đã nắm được thông tin đoạn clip.
Và đang tiến hành vào cuộc xác minh và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, đến chiều nay, Công an quận Tân Phú.
Cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn phong tỏa hiện trường.
Và lấy lời khai các nhân chứng.
Điều tra vụ cháy là khiến hai người tử vong.
Và cũng như là hai nạn nhân tử vong.
Được xác định là rơi từ tầng 10 xuống đất.
Và qua khám nghiệm hiện trường.
Thì trước đầu cơ quan chức năng nghi ngờ.
Là nguyên nhân dẫn đến vụ cháy.
Là do đổ xăng phóng hỏa.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Hơn 4 giờ sáng cùng ngày.
Người dân phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút.
Tại tầng 10 chung cư Carillon.
Nên hô hoáng.
Lúc này hàng trăm người dân chung cư hốt hoảng.
Tháo chạy thoát thân bằng cầu thang bộ.
Trong ít phút, khói lửa bao trùm căn hộ.
Tại tầng 10.
Lực lượng tại chỗ không thể tiếp cận dập lửa.
Trong lúc hỏa hoạn.
Hai người phụ nữ được xác định là hai mẹ con.
Nguyễn Thị Ngọc Nga sinh năm 1979.
nguyễn thị ngọc mỹ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Rơi từ căn hộ này xuống đất tử vong.
Nhận tin, lực lượng điều động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt chữa cháy.
Ít phút sau ngọn lửa được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường căn hộ xảy ra vụ cháy.
Nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cơ quan công an phát hiện có mùi xăng bốc nồng nặc.
Cư dân tại chung cư cũng cho biết.
Sau tiếng nổ lớn, cửa kính bể và văng xuống dưới.
Cũng là lúc ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Hai mẹ con rơi lầu trước khi lực lượng cứu hộ tới.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hòa Thạnh.
Cũng cho biết qua thông tin từ người nhà nạn nhân.
Thì bà Nguyễn Thị Ngọc Nga có dấu hiệu trầm cảm.
và bị bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Từng có ý định tự tử, được người dân cứu.
Qua khám nghiệm hiện trường, lời khai nhân chứng.
Bước đầu cơ quan chức năng nghi ngờ.
Nguyên nhân vụ cháy là do người mẹ tự đổ xăng phóng hỏa.
Ngày 23 tháng 3, Công an phường An Phú.
Thành phố Thuận An cho biết.
Là đang phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành điều tra làm rõ hành vi.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Của Nguyễn Ngọc Sơn, 25 tuổi, quê ở tỉnh Bình Định.
Và Nguyễn Hải Phong, 28 tuổi.
Và Dương Hoàng Tuấn là 47 tuổi.
Cùng tại tỉnh An Giang.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 22 tháng 3.
Công an phường An Phú tuần tra trên đường D23.
Khu dân cư Việt Sinh.
Thuộc khu phố 4 phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì phát hiện xe ô tô tải biển số 67H 032.
do Nguyễn Hải Phong làm tài xế.
Đang bốc xếp hàng hóa.
Và nhiều xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối với xe ô tô tải trên.
Lực lượng công an phát hiện trên xe ô tô tải.
Có 5 xe mô tô các loại.
nhưng không có giấy chứng nhận đăng ký xe.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Ngọc Sơn khai nhận.
Dù biết những xe mô tô trên là do người khác trộm cắp mà có.
Nhưng Sơn vẫn mua.
Sau đó đem bán lại cho một người tên Tam.
Chưa rõ lai lịch ở tỉnh An Giang để kiếm lời.
Sáng ngày 22 tháng 3.
Sau khi gom được 5 xe mô tô.
Thì Sơn liên hệ với Nguyễn Hải Phong.
Để vận chuyển các xe mô tô trên về An Giang.
Với giá 400.000 đồng một chiếc.
Phong thuê Tuấn hỗ trợ đưa xe mô tô lên xe tải.
Để đi giao với số tiền 500.000 đồng một chuyến.
Qua xác minh được biết.
Hai xe mô tô nhãn hiệu Honda Way Alpha.
biển số sáu mươi một n một mười chín nghìn hai trăm hai mươi một
Biển số 36B8 62371.
Là các xe bị mất.
Ngày 22 tháng 3 năm 2022.
Trên địa bàn phường Tân Phước Khánh.
Và Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Một xe mô tô Honda Winner X.
biển số 59 F2 26193.
Bị mất vào ngày 22 tháng 3 năm 2022.
Tại khu chung cư Khang Đan.
thuộc xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an xác minh làm rõ.
Với hành vi.
Mua bán và tổ chức sử dụng.
Trái phép ma túy.
Ba đối tượng là Lê Minh Triết.
Tuổi ngụ tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Và Nguyễn Hoàng Chiến.
Và Trần Chí Hải cùng 22 tuổi.
Ngụ tại huyện Lai Vung, Đồng Tháp.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Tuyên phạt là tổng cộng 33 năm tù.
Theo cáo trạng.
Ngày 5 tháng 9 năm 2021.
Công an huyện Lai Vung bắt quả tang Chiến.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, Chiến khai nhận.
Nhiều lần cùng Hải đi giao ma túy giúp cho Lê Minh Triết.
Và được Triết tổ chức cho sử dụng ma túy miễn phí.
Triết khai mua ma túy để sử dụng.
Và bán lại tổng cộng 6 lần.
Với số tiền thu được là 1.300.000 đồng.
Tại phiên tòa, ba bị cáo Chiến Hải Triết.
Thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Như cáo trạng truy tố.
Sau khi xem xét các tình tiết vụ án.
Trên cơ sở đề nghị của đại diện viện kiểm sát.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Minh Triết.
Tám năm tù, Nguyễn Hoàng Chiến 8 năm tù.
Và Trần Chí Hải 7 năm tù.
Đồng thời phạt bổ sung Triết 10 triệu đồng.
Chiến và Hải mỗi người 5 triệu đồng.
Về tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tình trạng thanh thiếu niên phạm tội.
Đang là một trong những vấn đề được xã hội quan tâm.
Và nhiều vụ việc chỉ xuất phát.
Là từ mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Nhưng lại được giải quyết bằng bạo lực.
Và có tính chất phức tạp côn đồ.
Và đây là một thực trạng đáng lo ngại.
Và cần có giải pháp đồng bộ từ nhiều phía.
Do có mâu thuẫn từ trước.
nên ngày mười một tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Nhóm của Châu Bảo Đạt sinh năm 2000.
Sử dụng xe mô tô mang theo hung khí đến nhà của Thái Bình Dương.
Sinh năm hai nghìn.
Ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây nhóm của Đạt đã sử dụng dao tự chế.
Gậy gọc đánh đập phá tài sản rồi bỏ đi.
Để trả thù, Dương đã rủ nhóm bạn của mình.
Mang theo hung khí đến nhà của Đạt, Toàn và Trung.
Tại phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự để tìm đánh.
Khi đến nơi, nhóm của Dương dùng gậy, dao tự chế đập phá tài sản.
Và ném chất gây nổ làm hư hỏng nhiều xe mô tô, cửa và kính nhà của Đạt, Toàn, Trung.
Trước sự manh động và có tính chất côn đồ của các đối tượng.
Công an thành phố Hồng Ngự đã khẩn trương bắt giữ 5 đối tượng.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Đập xe Toàn trước.
Rồi cả nhóm mới nóng.
Mới đập lại kiếm mục đích để trả thù.
Trong tình cảnh nóng giận không kiềm chế được.
Không nghĩ đến chuyện mà nhờ pháp luật can thiệp.
Nhiều vụ việc chỉ xuất phát từ những lời nói cử chỉ.
Nhưng khi không vừa mắt.
Các đối tượng lại bộc phát hành động thiếu kiềm chế.
Vượt rào cản pháp luật.
Như vụ việc vào ngày 31 tháng 1 năm hai nghìn.
Anh Nguyễn Ngọc Thành nhậu tại nhà một người bạn.
Ở ấp Thạnh Phú, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Một lúc sau, Nguyễn Lục Lăng.
sinh năm 1988, ngụ tỉnh Vĩnh Long đến nhậu cùng.
Khi Lăng ra ngoài đi vệ sinh.
Thì nghe Thành nói những lời không vừa lòng.
Vì tức giận.
Lan lấy một thanh kim loại mang theo trên xe.
Đánh vào đầu tay chân của Thành.
Kết quả giám định thương tích của bị hại là 8.
Theo thống kê của công an tỉnh.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Tội phạm do thanh thiếu niên thực hiện.
Là 453 vụ.
Với 696 đối tượng.
Tuy số vụ, số đối tượng giảm.
sau biết cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
Nhưng vẫn chiếm tỷ lệ cao.
Trong tổng số tội phạm xảy ra hơn 55.
Và tổng số đối tượng phạm tội hơn 51.
Trên địa bàn tỉnh.
Về phía công an huyện thì tiếp tục phối hợp các ngành.
Tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Trên các thông tin đại chúng.
Bằng các biện pháp phù hợp.
Để giáo dục các em.
Thứ hai thì tiếp tục phối hợp với 5 ngành.
Trong công tác giải quyết thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Trước mắt thì tiếp tục tăng cường phối hợp.
Đoàn thanh niên và các trường học.
Để giáo dục các em ngay từ trong ghế nhà trường.
Thứ ba thì tăng cường phối hợp.
Cái đội liên ngành văn hóa xã hội.
Để kiểm tra các cơ sở dịch vụ có điều kiện.
Nhất là các cái dịch vụ về internet.
Phối hợp với các chính quyền địa phương.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục.
Nhất là trong giải quyết các mâu thuẫn.
Từ việc tranh chấp đất đai.
Từ các mâu thuẫn nhỏ.
Trong cái đời sống xã hội.
Để hạn chế tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Gia đình, nhà trường, xã hội.
Phải là cầu nối để giáo dục.
Hình thành nhân cách sống cho thế hệ trẻ.
Hướng bộ phận thanh thiếu niên đến những hoạt động có ích cho cộng đồng.
Xây dựng ý thức trách nhiệm với bản thân và xã hội.
Xây dựng lý tưởng sống cao đẹp.
Đồng thời tẩy chay.
Hành vi sa sút về đạo đức.
Lối sống tiêu cực.
Từ đó góp phần xây dựng thế hệ trẻ.
Có lối sống đẹp, tự tin và giàu lòng nhân ái.
Tại buổi giám sát của Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Về công tác quảng cáo trên địa bàn.
Với một số sở ngành.
Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cho biết.
Là tình trạng treo băng rôn quảng cáo thương mại trái phép.
Treo trên trụ đèn chiếu sáng.
Cây xanh rất nhiều.
Và không thể kiểm soát hết.
Do vậy, Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đề xuất thu phí quảng cáo băng rôn.
Trên trụ đèn chiếu sáng.
Sở Văn hóa Thể thao tp hcm.
Cho biết để bảo đảm mỹ quan đô thị.
Trên các tuyến đường.
Sở này chỉ chấp thuận hình thức quảng cáo treo băng rôn.
Tại các vị trí kinh doanh.
Treo băng rôn tuyên truyền cổ động chính trị.
Kết hợp quảng cáo thương mại.
Trên trụ đèn chiếu sáng đô thị.
Tuy nhiên, tình trạng treo băng rôn quảng cáo thương mại trái phép.
Treo trên trụ đèn chiếu sáng.
Cây xanh rất nhiều.
Và không thể kiểm soát hết.
Sở Văn hóa Thể thao tp hcm kiến nghị thành phố.
Giao Sở Giao thông Vận tải và Sở Tài chính.
Tham mưu phương án quản lý đấu thầu.
Thu phí các vị trí quảng cáo trên đất công, công viên.
Hệ thống phương tiện giao thông công cộng.
Do nhà nước quản lý.
Để tăng nguồn thu cho ngân sách.
Từ thực tế quan sát cách làm ở một số tỉnh thành.
Khi băng rôn treo lên vị trí cột đèn chiếu sáng.
Của nhà nước quản lý.
Thì có thể định ra mức giá nhất định để thu phí này.
Trong khi đó tại tp hcm nhiều doanh nghiệp.
Cần khai thác hình thức quảng cáo thương mại.
Bằng hình thức treo băng rôn.
Do vậy, Sở Văn hóa Thể thao đề xuất.
Hội đồng nhân dân tp hcm và Ủy ban nhân dân tp hcm.
Tính phí quảng cáo đối với hình thức quảng cáo treo băng rôn.
Trên các trụ đèn chiếu sáng trên địa bàn.
Để tăng nguồn thu cho ngân sách.
Sáng nay, ngày 23 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Thùy Trang.
Trú tại quận Cẩm Lệ.
Nữ nhân viên một tập đoàn.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền hàng tỷ đồng.
Lợi dụng danh tiếng tập đoàn.
Trang nói dối với một nữ bị hại.
Về việc Trang được quyền bán vé máy bay.
Cho tập đoàn.
Để kêu gọi người này góp vốn mua trước vé máy bay.
Săn vé giá rẻ để bán lại cho cán bộ, nhân viên tập đoàn.
Nạn nhân khi nghe Trang hứa hẹn.
Đã đồng ý ứng tiền cho Trang.
Thực tế, Trang không mua vé máy bay cho tập đoàn.
Mà dùng tiền hùn vốn đã ứng.
Để tiêu xài cá nhân.
Những tháng đầu, Trang dùng chính tiền của bị hại.
Đã góp để trả cho chị này.
Và nói là lợi nhuận.
Tuy nhiên, khi thấy số tiền lãi càng ngày càng ít.
Người này muốn rút lại phần góp vốn.
Thì Trang nhiều lần chỉ hoãn.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến năm 2020.
Trang đã lừa đảo.
Chiếm đoạt 3,3 tỷ đồng của bị hại.
Nhằm siết chặt tình trạng kinh doanh.
Vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Sáng nay, ngày 23 tháng 3.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Chỉ trong một ngày, lực lượng liên ngành.
Liên tục phát hiện bắt quả tang ba xe tải.
Chở trên 1.430 thùng khẩu trang y tế.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu.
Trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Khi đến khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh.
Phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Phát hiện ba xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên ba xe ô tô tải.
Do các tài xế Phạm Văn Bảo, Lâm Thanh Hùng và Lâm Thanh Tân.
Cùng chú tỉnh An Giang điều khiển chở bốn.
435 thùng khẩu trang y tế.
Với nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tài xế không xuất trình được hóa đơn.
Chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ số khẩu trang y tế trên.
Đồng thời tài xế khai nhận vận chuyển thuê số khẩu trang y tế trên.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Với 4 triệu tiền công một xe.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng tăng vật.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận.
Đơn vị vừa tiến hành bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực.
Ubnd tp Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Để điều tra làm rõ các vấn đề liên quan đến những sai phạm trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Thông tin ban đầu, ông Nguyễn Thế Tuấn bị khởi tố, bắt tạm giam.
Vì liên quan đến dự án đấu giá đất trên địa bàn phường Đồng Nguyên, thành phố Tử Sơn.
Những sai phạm tại dự án này diễn ra từ thời điểm ông Nguyễn Thế Tuấn.
Còn giữ chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch thị xã Tử Sơn.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ ông Phạm Quốc Tuấn.
Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh và một trưởng phòng của sở.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố.
Hai đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Đối tượng tên Lê Thị Mỹ Dung và Nguyễn Trọng Thắng cùng chú tại huyện Iak, tỉnh Đắk Lắc.
Dung và Thắng nhắm đến những người có thu nhập thấp, các hộ kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn.
Gặp khó khăn trong mùa dịch và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Đến thời điểm bị bắt, hai đối tượng đã cho khoảng 40 người vay tiền.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng, lãi suất từ 120% một năm đến 460% một năm.
Khám xét địa điểm các đối tượng hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ.
Nhiều giấy tờ, sổ sách, vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Đã hơn một tháng nay, cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu, Trung Quốc vẫn tạm dừng việc thông quan.
Việc dừng cửa khẩu đường bộ cũng như những khó khăn trong xuất khẩu.

Đứng trước nguy cơ thua lỗ.
Vụ năm nay được mùa, riêng tỉnh Lào Cai đã thu hoạch hơn 5 tấn chuối.
Và chủ yếu là xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, hơn một tháng nay, cửa khẩu quốc tế tỉnh Lào Cai và Trung Quốc đang tạm dừng thông quan.
Nên khiến hàng ngàn tấn chuối đã đến mùa thu hoạch gặp khó khăn trong tiêu thụ.
Không chỉ chuối, việc khó khăn trong xuất nhập khẩu trong thời gian vừa qua.
Đã khiến hơn 20 tấn dứa.
Của người dân tại tỉnh Lào Cai gặp nhiều khó khăn.
Phần lớn dứa trên địa bàn tỉnh xuất khẩu sang thị trường Nga và Ukraine.
Nhưng do căng thẳng địa chính trị nên các thương lái không đến thu mua.
Thưa quý vị, trong khi ở nhiều nơi, sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân.
Đang phải chịu tác động lớn bởi giá vật tư phân bón tăng cao.
Thì tại tỉnh Bắc Giang lại có nhiều nhà vườn chủ động thích ứng linh hoạt.
Áp dụng chu trình khép kín trong sản xuất bằng cách tận dụng phân thải trong chăn nuôi.
Để ủ thành phân bón hữu cơ cho cây trồng.
Điều này không chỉ góp phần tiết giảm tối đa chi phí đầu vào.
Đảm bảo năng suất, chất lượng sản phẩm mà còn mang lại lợi nhuận trong sản xuất.
Sau mỗi lứa gà xuất bán, gia đình ông Bình ở xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên.
Cho công nhân thu lại toàn bộ lượng phân thải để xử lý ủ thành phân hữu cơ.
Với ba lứa gà, một năm khoảng 4.500 con, tổng lượng phân thải thu được khoảng 40 tấn.
Sau khi xử lý thành phân bón hữu cơ, ông Bình đã bón cho 1 hectare vải thiều xuất khẩu.
Và gần 1 hecta bưởi diễn. 85% là phân hữu cơ của gia đình. Thế là mình ủ xong mình bón cho cây. Thế còn cái phần đạm với lân kali thì tỷ lệ rất ít thôi. Đấy. Kali thì cho lúc chỉ bón cho quả thôi, để cho quả nó tăng độ đường, mã nó đẹp. Còn đa số của nhà dùng phân hữu cơ hết bao năm rồi, thì cho nó giảm chi phí. Kể cái đến cái mùa.
Giá cả lên cao là cũng thiệt hại đấy, chứ không không đâu. Nhưng mà cũng gọi là thấy bình thường, không đáng kể lắm. Với 500 con dê thương phẩm cùng 2.000 m2 nhà lưới, nhà màng.
Sản xuất dưa lưới, dưa chuột baby, gia đình anh Tiến ở thôn Ngọc Mai, xã Chu Điện, huyện Lục Nam.
Đã tận dụng lượng phân thải từ nuôi dê ủ thành phân bón hữu cơ bón cho cây trồng. Cái phân rồi cái chất thải của nó ra thì mình tận dụng nó để mình.
Tỉnh Bắc Giang có trên 52 hectare cây ăn quả và khoảng 70 hectare lúa, rau màu.
Trên 170 con trâu bò, gần 1 triệu con lợn và khoảng 18 triệu con da cầm.
Với tổng đàn như hiện nay, mỗi ngày lượng phân thải từ chăn nuôi đạt khoảng 9,7 tấn.
Một năm là 3,5 triệu tấn.
Do đó, tỉnh đang nhân rộng mô hình kinh tế tuần hoàn này. Chúng ta có điều kiện để chúng ta phát triển hài hòa cái việc là kinh tế tuần hoàn, sử dụng cái phụ phẩm của chăn nuôi để phát triển cho trồng trọt. Chính vì thế, trong thời gian vừa qua thì ngành nông nghiệp.